hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ly ngay, 75 ca còn lại ghi nhận trong nước, bao gồm tại tỉnh Bắc Giang là 45 ca, Bắc Ninh 19 ca, thành phố Hồ Chí.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đến nay đã là 8.364 ca. Tính đến 6 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 6.819 ca ghi nhận trong nước và 1.545 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng
trong đó người vợ đang mang thai sáu tháng

chị bùi thị thu thủy sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Cửa thông gió nên lượng khói chứa bên trong cơ sở là rất lớn, khiến 4 người trong một gia đình gồm vợ chồng và hai người con, trong đó người vợ đang mang thai 6 tháng. Các nạn nhân tử vong gồm anh Bùi Phước Tiến sinh năm 1986, chị Bùi Thị Thu Thủy sinh năm 1987, cháu Bùi Phước Tài sinh năm 2015 và cháu Bùi Phước Đức sinh năm 2000.
Sử dụng điện trái phép làm chết người rồi đem vứt xác phi tang.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Vào trưa ngày 3 tháng 6, người thân của bà Nguyễn Thị Mờ.
trú tại xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Phát hiện bà M tử vong với nhiều dấu hiệu bất thường.
Tại một mương nước ngoài đồng cách nhà không xa.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định được đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Tồn.
Chú cùng địa phương nên mời về làm việc.
Qua đấu tranh, bước đầu Nguyễn Văn Tồn khai nhận vì nhiều lần bị mất đồ trong vườn.
Nên đã mua dây chỉ về ra ngoài vườn để dọa.
Vào khoảng giờ ngày 3 tháng 6, Tồn lại đấu điện sinh hoạt vào đường dây chỉ.
Rồi về nhà ngủ, đến gần sáng thì phát hiện bà M đã tử vong trong vườn.
Sợ bị phát hiện, Tồn đem xác nạn nhân ra khỏi vườn nhà khoảng hơn 50 mét.
Thì bỏ lại rồi về nhà ngủ như chưa có chuyện gì xảy ra.
Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vào ngày hôm qua.
Đã tuyên phạt các bị cáo Phan Văn Khanh, Phan Văn Tuấn, Lê Đức Thọ, Hoàng Trung Hùng.
Cùng trú tại thành phố Hà Tiên, tổng cộng 35 năm 4 tháng tù.
Về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, giữa Lê Văn An và bị cáo Khanh có xảy ra mâu thuẫn.
Vào chiều tối ngày 22 tháng 1 năm 2020, An hẹn Khanh giải quyết.
An cầm khúc gỗ rồi rủ Thọ là em ruột của An và Hùng đến điểm hẹn.
Trong khi đó Khanh cũng lấy hai cây dao rồi cùng Tuấn là anh ruột của Khanh đến gặp An.
Trong lúc hỗn chiến, Khanh và Tuấn dùng dao đâm An.
Lúc này ông Lê Văn Cang, cha của Thọ và An đang ở gần đó.
Thấy con mình bị đâm nên cầm cây đánh Khanh thì bị Khanh dùng dao chém đứt gần lìa cổ tay phải.
Khanh tiếp tục quay sang đâm Hùng trọng thương.
Gây án xong, Khanh và Tuấn lên xe máy bỏ trốn.
Đến khuya cùng ngày thì cả hai đến cơ quan công an đầu thú.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt tổng cộng 35 năm 4 tháng tù cho bốn bị cáo về các tội giết người.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo.

Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tăng Khánh Hoàn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỗ Đoạn.
Xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương về tội giết người.
Còn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vừ A Cao, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc.
Xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Ngô Văn Đắc sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn 9 xã Hợp Thành.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương về tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng, phương tiện kỹ thuật quân sự.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692 329 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.